Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà tình hình an ninh trật tự luôn diễn biến phức tạp.
Hoạt động của các loại tội phạm có thể gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất và mức độ vi phạm.
Nhằm đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã tham mưu triển khai đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa.
Và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Và bước đầu đã đạt được những kết quả khả quan, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Với lãi suất cho vay cắt cổ từ 3 đến 15 nghìn đồng một triệu đồng một ngày, tương đương 500% một năm.
Chỉ tính từ năm 2021 đến khi bị bắt, Lê Xuân Huy đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn các xã, thị trấn của huyện Triệu Sơn.
Vay tổng số tiền giao dịch là trên 6 tỷ đồng và thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng hết sức tinh vi, chuyên nghiệp.
Khi cho các con nợ vay, Huy yêu cầu các con nợ thế chấp trích lục nhà.
Hoặc các giấy tờ có giá trị, viết giấy vay tiền, không ghi lại.

Sau đấy thì cắt lại trước, có thể tín chấp hoặc là thế chấp và dùng các tài sản thế chấp như nhà đất, xe máy, ô tô.
Và sang tên đổi chủ làm gây rất khó khăn cho hoạt động công tác điều tra.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Thanh Hóa tập trung trấn áp mạnh tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Tội phạm sử dụng vũ khí vật liệu nổ gây án, tội phạm cướp, cướp giật, cưỡng đoạt, trộm cắp, lừa đảo.
Đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia.
Các tụ điểm sản xuất, mua bán, tổ chức sử dụng ma túy trên địa bàn.

Tối đa để phối hợp với lực lượng công an phường xã xuống từng phố, từng thôn, phối hợp với cấp ủy chính quyền và với lực lượng tại cơ sở để làm cái công tác tuyên truyền cũng như là công tác giữ gìn an ninh trật tự, trong đó công tác phòng chống pháo. Trong năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh đã phát hiện bắt giữ 785 vụ, 1.493 đối tượng, thu giữ vật chứng gần 11 kg heroin, 53,7 kg ma túy tổng hợp, 23 khẩu súng, một quả lựu đạn, 141 viên đạn quân dụng.
Triệt xóa 15 đường dây, 9 tụ điểm, 62 điểm phức tạp về ma túy, lập 872 hồ sơ đưa người nghiện đi cai nghiện bắt buộc.
Chúng tôi xác định là cái tuyến mà để mà an ninh trật tự là tuyến xã.
Chúng tôi dồn lực từ tỉnh và huyện xuống xã, tất cả xuống cơ sở để đảm bảo an ninh.
chúng tôi xác định tuyến xã là tuyến gốc
Chúng tôi xác định cái tuyến xã là tuyến gốc.
Và với phương châm là phòng ngừa là chính và chủ động đấu tranh trấn áp với các loại tội phạm.
Và trên lĩnh vực an ninh thì làm sao phải đảm bảo tuyệt đối là không để bị động bất ngờ.
Đảm bảo an ninh tuyến lĩnh vực địa bàn trọng điểm.
Còn lĩnh vực phòng chống tội phạm thì phải tập trung đấu tranh trấn áp các loại tội phạm nổi.
Như là trộm cắp, rồi gây thương tích giết người, rồi băng ổ nhóm tội phạm.
Xác định những tháng cuối năm, đặc biệt là thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hoạt động tội phạm sẽ diễn ra phức tạp.
Chính vì vậy, mục tiêu cao nhất của công an tỉnh Thanh Hóa là bảo đảm an ninh trật tự.
Vì sự an toàn của người dân, giúp người dân vui xuân đón Tết trọn vẹn niềm vui.